Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã về hai huyện vùng lũ là Quảng Ninh và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình để thăm hỏi và tặng quà cho các hộ gia đình do mưa lũ.
Phó Chủ tịch nước chia sẻ động viên chính quyền và người dân các địa phương vượt qua mọi khó khăn.
Tại huyện Quảng Ninh, Phó Chủ tịch nước đã trao quà và hỗ trợ cho các gia đình khó khăn, học sinh nghèo vượt khó, bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ.
Đoàn cũng đã tới thăm hỏi 50 gia đình bị thiệt hại và trao tặng quà hỗ trợ để khắc phục hậu quả mưa lũ tại huyện Lệ Thủy.
Ngoài ra, đoàn cũng đã trao tặng phần quà cho trường mầm non Liên Thủy để trường sớm ổn định công tác dạy và học.